Sáng ngày 11 tháng 9, triển lãm Y tế quốc tế Việt Nam đã khai mạc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dưới sự chủ trì và bảo trợ của Bộ Y tế, phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp Dược Việt Nam.
Và Công ty Cổ phần Xuất nhập khẩu Y tế Việt Nam.
Triển lãm năm nay có quy mô hơn 600 gian hàng đến từ 25 quốc gia vùng lãnh thổ.
Dự kiến sẽ thu hút 15.000 lượt khách tham quan.
Ngoài việc trải nghiệm sản phẩm, công nghệ và dịch vụ y tế như dược phẩm, thực phẩm chức năng.
Cơ sở vật chất bệnh viện, phòng khám, thiết bị hỗ trợ chăm sóc sức khỏe.
Thiết bị và sản phẩm làm đẹp, triển lãm cũng là nơi giới thiệu thành tựu mới.
Của ngành y dược Việt Nam và thế giới, tạo cơ hội để doanh nghiệp quảng bá sản phẩm.
Trao đổi kinh nghiệm, nắm bắt cơ hội mở rộng thị trường, liên doanh liên kết và chuyển giao công nghệ.
Các doanh nghiệp còn được tham dự các hội thảo giới thiệu sự phát triển thị trường, công nghệ mới.
Ứng dụng phổ biến hiện đại nhất trong ngành y dược hiện nay.
Triển lãm diễn ra trong 4 ngày, từ 11 đến 14 tháng 9.
Tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế SECC, quận 7, tp hcm.